Tối qua 13 tháng 9 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam đã khai mạc lễ hội Trung thu 2016 và chương trình Ước mơ đêm rằm.
Đây là món quà đầy ý nghĩa và hấp dẫn dành tặng trẻ em thủ đô nhân dịp Tết Trung thu.
Nhiều chương trình nghệ thuật hấp dẫn dành cho thiếu nhi được tổ chức tại lễ hội Trung thu 2016 như Ước mơ đêm rằm, Tết Trung thu, Chú cuội chơi trăng.
Tại đó các em sẽ tham gia trình bày mâm ngũ quả, xem múa lân sư rồng, giao lưu trò chuyện về sự tích Trung thu, về điều ước của các em trong tương lai, tham gia giải đố vui và xem các tiết mục ca múa đặc sắc.
Trong thời gian này, các em thiếu nhi sẽ được chơi trò chơi dân gian xưa và hướng dẫn các em tham gia chơi. Đồng thời chương trình cũng mở thêm triển lãm Tết Trung thu Việt với cộng đồng ASEAN nhằm giao lưu văn hóa giữa các nước Đông Nam Á.
Lễ hội Trung thu sẽ mở cửa từ nay đến hết ngày 15 tháng 9 tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam, số 2 Hoa Lư, Hà Nội.